Kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai trở đi, không khí lạnh tại Bắc Bộ sẽ suy yếu dần.
Sau đó phía đông bắc bộ trời sẽ giảm mây, trưa chiều có nắng.
Nền nhiệt vì thế có xu hướng tăng dần, cao nhất ngày mai là 17 đến 20 độ.
Dự báo trong 2 ngày tiếp theo trời hửng nắng và nhiệt độ sẽ tăng tiếp khoảng 3 đến 4 độ nữa.
Trời ấm áp hơn và không có mưa.
Phía Tây Bắc Bộ trời phổ biến nhiều mây, âm u nhưng không có mưa trong ngày mai.
Mức nhiệt cao nhất cũng là 17 20 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó đến khoảng ngày 26, 27 tháng 1 trời hửng nắng và nhiệt độ cao nhất tại khu vực này.
Sẽ tăng thêm 4 năm độ nữa.
Riêng một số nơi thuộc Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên, nhiệt độ cao hơn.
Có thể đạt ngưỡng 28 ba mươi độ.
Thời tiết có nắng và ấm áp, thuận lợi cho các hoạt động du xuân của người dân.
Với các tỉnh Trung Bộ, do không khí lạnh suy yếu nên mưa có xu hướng giảm dần.
Dự báo sang đến ngày mai, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Chỉ có mưa, mưa rào rải rác.
Chủ yếu tập trung ở phần phía Nam, cục bộ có điểm mưa vừa mưa to.
Sau đó từ ngày 26 trở đi, mưa giảm hẳn xuống diện vài nơi.
Còn về tình hình nhiệt độ, trong ngày mai mức nhiệt cao nhất.
Từ 19 đến 22 độ, có nơi cao hơn.
Sau tăng thêm từ 3 đến 4 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Trong ngày mai mưa cũng giảm ở các tỉnh từ Đà Nẵng xuống đến Khánh Hòa.
Chỉ còn cục bộ có mưa vừa mưa to.
Sau đó mưa sẽ giảm hẳn trong 2 ngày tiếp theo.
Nhiệt độ 3 ngày tới hầu như không quá 30 độ.
Tại Tây Nguyên, dự báo trong 3 ngày tới thời tiết phổ biến nhiều mây, không mưa, ngày trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới phổ biến ở mức 26 hai 29 độ.
Sau đó tăng nhẹ lên mức 27 ba mươi độ trong ngày 27.
Khu vực có thời tiết ổn định và nắng nhiều hơn cả trong 3 ngày tới vẫn là các tỉnh thành phía Nam.
Ngày mai ở phía Tây Nam Bộ có mưa vài nơi nhưng với lượng không lớn và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Hai ngày sau đó mưa rứt trên khu vực.
Và nhiệt độ tăng nhẹ 1 độ lên mức cao nhất là 30 đến 33 độ.